Chú ý. Mở đầu sẽ là thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước. Thưa quý vị, theo thông tin từ UNICEF Việt Nam, Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc vào ngày hôm nay, gần 1,5 triệu liều vaccine phòng COVID-19 AstraZeneca do Pháp và Italia tài trợ thông qua cơ chế COVAX đã tới Việt Nam.
Và đến trưa nay, Việt Nam đã thực hiện được 30,4 triệu mũi tiêm vaccine COVID-19. Trước đó thì trong 5 ngày liên tiếp từ ngày 9 cho đến ngày 13 tháng 9, mỗi ngày đều có hơn 1 triệu mũi tiêm được thực hiện.
thưa quý vị theo báo cáo của sở y tế hà nội tính đến mười hai h ngày mười bốn tháng chín mỗi ngày đều có hơn một triệu mũi tiêm được thực hiện
trước đó trong năm ngày liên tiếp từ ngày mười bốn tháng chín toàn thành phố đã lấy được hơn ba một triệu mẫu xét nghiệm phát hiện mười chín ca dương tính sars cov hai
Về công tác tiêm chủng, đến 12 giờ ngày 14 tháng 9, Hà Nội đã tiêm được 127.093 mũi vaccine phòng COVID-19. Cộng dồn qua 16 đợt tiêm chủng, toàn thành phố đã tiêm 4.855.832 mũi tiêm, trong đó mũi 1 là 4.450.581 và mũi 2 là 405.251.
Đạt tiến độ 82,6 trên tổng số vaccine được cấp.
Cũng liên quan đến công tác tiêm vaccine COVID-19, Bộ Y tế vừa có quyết định phân bổ thêm hơn 418.000 liều vaccine Verocell của Sinopharm cho thành phố Hà Nội.
Ngay sau khi tiếp nhận, Sở Y tế Hà Nội đã có quyết định số 481 về việc tiếp tục triển khai tiêm phòng vaccine COVID-19 đợt 16 này trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, Sở Y tế Hà Nội đã phân bổ vaccine này cho 13 quận huyện là Long Biên, Đống Đa, Bắc Từ Liêm, Nam Từ Liêm.
Sóc Sơn, Quốc Oai, Thường Tín, Phú Xuyên, Thanh Oai, Ứng Hòa, Sơn Tây, Đan Phượng và Phúc Thọ.
Hiện Hà Nội đang triển khai đợt cao điểm tiêm vaccine covid mười chín, hướng đến ngày 15 tháng 9 sẽ hoàn thành mục tiêu tiêm vaccine cho toàn bộ người dân trên 18 tuổi trên địa bàn thành phố để phòng chống dịch covid mười chín.
Một số địa phương trên địa bàn tỉnh Long An, Quảng Ngãi tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị 16 của chính phủ.
Trong khi đó, sáng ngày hôm nay ngày 14 tháng 9, Ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín.
Tỉnh Đồng Nai đã họp lấy ý kiến các địa phương để thống nhất kế hoạch mở cửa kinh tế sau ngày 20 tháng 9.
Theo đó, Long An tiếp tục giãn cách theo chỉ thị 16 tại thành phố Tân An và một số khu vực của các huyện Đức Hòa, Bến Lức, Cần Giuộc, Cần Đước và Thủ Thừa đến hết ngày 20 tháng 9.
Tất cả các địa bàn còn lại trên toàn tỉnh Long An thực hiện giãn cách theo chỉ thị 15.
Các địa phương thực hiện chỉ thị 15 sẽ tiếp tục mở cửa các dịch vụ ăn uống, nhà hàng phục vụ mang đi.
Đồng thời duy trì hoạt động các trạm chốt kiểm soát phòng dịch.
Tại các vị trí ra vào giữa các địa phương trong tỉnh và giữa các địa phương trong tỉnh với các địa phương thuộc các tỉnh thành lân cận.
Đặc biệt, theo văn bản này, từ 0 giờ ngày 14 tháng 9, những người đã tiêm hai mũi vaccine ngừa COVID-19 trong các khu vực thực hiện chỉ thị 15 có thể đi qua các trạm chốt kiểm soát dịch.
Riêng những người đã tiêm hai mũi vaccine COVID-19 tại các huyện Đức Hòa, Bến Lức, Cần Đước, Cần Giuộc, Thủ Thừa nhưng nằm trong khu vực thực hiện giãn cách theo chỉ thị 15 thì có thể qua các trạm chốt kiểm soát dịch, nhưng chỉ đi lại trong phạm vi nội huyện.
Thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi cũng tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị 16 trong vòng 14 ngày kể từ 6 giờ ngày 14 tháng 9.
Trong thời gian này, từ 20 giờ hôm trước đến 4 giờ sáng hôm sau, người dân không ra khỏi nhà, trừ các trường hợp khẩn cấp.
Riêng đối với địa bàn xã Nghĩa An thuộc thành phố Quảng Ngãi, xã Trà Phong thuộc huyện Trà Bồng và các khu vực do Chủ tịch UBND các huyện, thị xã, thành phố quyết định khi có ca F0 phải thực hiện giãn cách xã hội tuyệt đối.
Đó là tuyệt đối không ra khỏi nhà, ai ở đâu thì ở đó, thực hiện nhà cách ly với nhà.
Còn tỉnh Đồng Nai đặt mục tiêu đến ngày 20 tháng 9, cơ bản phủ 100% mũi 1 cho khoảng 2,2 triệu người trên 18 tuổi.
Hiện tỷ lệ tiêm đạt 73,4%, tương đương với hơn 1,6 triệu người.
Toàn tỉnh có 75 xã phường vùng xanh, chủ yếu ở thành phố Long Khánh và 5 huyện Thống Nhất, Cẩm Mỹ, Tân Phú, Định Quán, Xuân Lộc.
Đến nay, Đồng Nai đã chi hơn 304 tỷ đồng để hỗ trợ an sinh xã hội.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh Đồng Nai vào sáng ngày 14 tháng 9.
Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai Nguyễn Hồng Lĩnh cho biết sẽ nới lỏng giãn cách xã hội ở vùng xanh.
Khóa chặt vùng đỏ, vùng vàng và vùng cam để có giải pháp xử lý phù hợp.
Tỉnh Đồng Nai cần vẽ lại bản đồ vùng xanh chính xác hơn để người dân ở đây tiếp cận với cuộc sống bình thường mới.
Từ đó giúp tiết kiệm nhiều chi phí, nguồn lực để tập trung cho công tác điều trị.
Ông Nguyễn Kim Hải, giám đốc Trung tâm Y tế quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ và nhân viên y tế phường Tân Lộc.
Đã bị đình chỉ công tác, làm rõ trách nhiệm sau việc bé gái 13 tuổi tiêm đủ hai mũi vaccine.
Cụ thể vào trưa ngày 14 tháng 9, bà Lê Thị Thúy Hằng, Phó Chủ tịch UBND quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ cho biết.
Thường trực Ubnd quận đã họp và thống nhất đình chỉ công tác mười năm ngày đối với ông Nguyễn Kim Hải.
Giám đốc Trung tâm Y tế quận Thốt Nốt.
lãnh đạo ubnd quận thốt nốt cũng yêu cầu đình chỉ công tác mười năm ngày
Đình chỉ công tác đối với nhân viên y tế phường Tân Lộc, dì ruột của bé gái 13 tuổi đã tiêm vaccine.
Theo đó, cơ quan chuyên môn sẽ kiểm tra mức độ vi phạm đến đâu, sau đó có hình thức xử lý kỷ luật về công tác cán bộ.
Trước đó vào sáng ngày 13 tháng 9, trên mạng xôn xao việc bé gái 13 tuổi tiêm đủ hai mũi vaccine Pfizer.
Bé gái tiêm mũi 1 vào ngày 11 tháng 8 và mũi 2 ngày 4 tháng 9.
Bé gái là cháu của một cán bộ trung tâm y tế phường Tân Lộc làm công tác phòng chống dịch.
Và ở chung nhà nên được tiêm vaccine.
Theo Sở Y tế tp Cần Thơ, hiện nay Bộ Y tế chưa có văn bản hướng dẫn cho phép tiêm vaccine phòng ngừa COVID-19 cho trẻ em dưới 18 tuổi.
Nguyễn Tuấn Văn, 20 tuổi, ngụ ấp Long Hòa, xã Đại Phước, huyện Càng Long.
Về hành vi đưa thông tin sai sự thật lên trên mạng xã hội.
Với thông tin hỏi giá tiền chạy xe ô tô dịch vụ từ Trà Vinh đi Đồng Tháp.
Trên fanpage Hội Tài xế Trà Vinh. Sau khi đăng bài có rất nhiều bình luận.
Tài khoản này đã trả lời một bình luận với nội dung sai sự thật.
Nói rằng khi đi trên đường, nếu chốt kiểm soát giao thông kiểm tra thì chỉ cần đưa tiền là có thể qua.
Với thông tin xuyên tạc trên, cơ quan chức năng đã tiến hành xứ phạt hành chính đối với Văn.
Và đối tượng Văn đã thừa nhận hành vi vi phạm, đồng thời cam kết gỡ thông tin sai sự thật nêu trên.
Còn tại tỉnh Đồng Tháp, chỉ vì lý do bức xúc với một người trong công việc mà nam thanh niên.
Ở xã Bình Thành, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp đã đăng tải bài viết xúc phạm chính quyền huyện Thanh Bình.
Trên mạng xã hội Facebook, một thanh niên khác tham gia bình luận với lời lẽ khó nghe.
Cả hai vừa bị đội an ninh công an huyện Thanh Bình mời làm việc và lập biên bản xử lý theo quy định vào ngày 13 tháng 9.
Tại buổi làm việc với cơ quan công an, hai thanh niên này đã thừa nhận hành vi sai trái của mình.
Cam kết không tái phạm, gỡ bỏ thông tin trên trang Facebook.
Thưa quý vị, Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản gửi Ủy ban nhân dân quận 7, huyện Củ Chi và Cần Giờ.
Cùng với ban quản lý các khu chế xuất và công nghiệp, ban quản lý khu công nghệ cao.
Về việc triển khai thí điểm nền tảng ứng dụng thống nhất hỗ trợ phục vụ hoạt động sản xuất và kinh doanh an toàn.
Ứng dụng dựa trên nguyên tắc phát triển nền tảng khai báo điện tử của Thành phố Hồ Chí Minh thành nền tảng ứng dụng thống nhất.
Phục vụ người dân tham gia hoạt động sản xuất kinh doanh, lưu thông trong điều kiện phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó, nền tảng này sẽ liên thông kết nối với các cơ sở dữ liệu quốc gia.
Các nền tảng công nghệ phòng chống dịch của Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Y tế. Người dân sẽ.
trong đó nền tảng công nghệ phòng chống dịch của bộ thông tin và truyền thông bộ y tế
Cách ly tại nhà. Khi sử dụng ứng dụng thống nhất này, người dân cần khai báo y tế điện tử trước khi ra đường.
Xuất trình mã QR hoặc mã số để kiểm tra khi đến các trạm kiểm soát, trụ sở sản xuất.
Kinh doanh siêu thị, cửa hàng tiện lợi, cơ sở bán thực phẩm.
Chuyển sang một thông tin khác, thưa quý vị, tại hiện nay ở Việt Nam.
Bộ Y tế chỉ cho phép lưu hành 3 gói thuốc điều trị Covid-19 tại nhà, gồm có túi thuốc A, B và C.
Ngoài ra, các loại thuốc không rõ nguồn gốc và các toa thuốc được quảng bá trên mạng xã hội.
Đều có thể gây nguy hại đến sức khỏe.
Để triển khai điều trị cho f tại nhà có kiểm soát, Sở Y tế đã chuyển 100.000 túi thuốc.
Đến 22 quận quyện và thành phố Thủ Đức.
Một túi thuốc điều trị cho F được chia thành ba nhóm A, B, C.
Trong đó nhóm AB là điều trị thể trạng, nhóm C là loại thuốc kháng virus mới có tên là Molnupiravir.
Theo Sở Y tế tp hcm, đây là loại thuốc đặc biệt, được sử dụng loại thuốc này cần được kiểm soát chặt chẽ.
và hướng dẫn của nhân viên y tế.
Nếu được cấp thuốc để điều trị nhưng có lý do không sử dụng thuốc thì phải hoàn trả lại cho nhân viên y tế.
Đây là một loại thuốc nó sử dụng có điều kiện và được kiểm soát một cách đặc biệt.
Cụ thể là những cái người mà đồng ý sử dụng thì phải có một cái cam kết là đồng ý.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh, một số người đã nhập lậu các mặt hàng y tế không qua kiểm định.
Không đảm bảo chất lượng vào thị trường rồi bán lại với giá gấp đôi, gây ảnh hưởng đến sức khỏe người tiêu dùng.
Mới đây, Bộ Công an đã bắt và thu giữ hàng ngàn hộp thuốc được gọi là Liên Hoa Thanh Ôn.
Không có hóa đơn chứng từ, không chứng minh nguồn gốc xuất xứ và chưa được đăng ký lưu hành tại Việt Nam.
Nhưng lại được quảng cáo là có tác dụng điều trị covid mười chín.
Ngoài cái thuốc hạ sốt paracetamol, ngoài cái vitamin thì không có cái thuốc gì mà quảng cáo mà trị Covid.
Rất là mong.
Các báo đài cũng tuyên truyền giúp ngành y tế tránh một số kẻ gì đó lợi dụng cái này để lấy lãi trong chuyện này trái pháp luật.
Việc tiêm vaccine giúp giảm nguy cơ trở nặng khi mắc bệnh.
Vì vậy người dân không cần tích trữ các loại thuốc không rõ nguồn gốc.
Mà khi mắc bệnh phải liên hệ cơ sở y tế địa phương để được cấp thuốc miễn phí khi mắc bệnh.
Thưa quý vị.
Có thể nói điều kiện tiên quyết để khôi phục các hoạt động kinh tế là phải kiểm soát được dịch bệnh.
Bằng việc áp dụng nhiều biện pháp quyết liệt trong phòng chống dịch sau nhiều ngày giãn cách xã hội.
Thành phố Hồ Chí Minh đã mở rộng thêm nhiều vùng xanh trên bản đồ Covid-19.
Công an tp Hcm đã đề xuất nhiều giải pháp thiết thực, trong đó có mô hình tổ nhân dân tự quản bảo vệ vùng xanh.
Huy động sức dân tại chỗ để người dân tự kiểm soát những người ra vào con hẻm tại khu phố họ sinh sống.
Mô hình này đang ngày càng phát huy hiệu quả và được xem là lá chắn vững chắc trong phòng chống dịch.
Phường An Lợi Đông, thành phố Thủ Đức là một vùng xanh tiêu biểu của thành phố Hồ Chí Minh.
Phường từng có hai điểm phong tỏa nhưng nhờ áp dụng nghiêm ngặt các quy định về phòng chống dịch.
Cùng sự đồng lòng của nhân dân, chỉ trong 14 ngày, phường đã xóa một điểm phong tỏa, chuyển điểm còn lại thành vùng vàng.
Tỷ lệ tiêm vaccine thì hiện nay trên địa bàn phường đã tỷ lệ.
Tất nhiên trong giai đoạn dịch khó khăn như thế này thì là khó khăn chung của cả nước.
Nhưng mà ở mức độ là đảm bảo an sinh hàng ngày thì nó không có vấn đề gì lớn.
Cái ý thức chống dịch, phòng dịch của gia đình là cực kỳ quan trọng.
Và bản thân tôi, gia đình chúng tôi nghiêm chỉnh thực hiện các cái chỉ thị, các cái quy định của thành phố, của chính phủ.
Tính đến đầu tháng 9 năm 2021, Thành phố Hồ Chí Minh thiết lập gần 11.000 vùng xanh.
Lực lượng tham gia bảo vệ vùng xanh chủ yếu là lực lượng tại chỗ gồm đoàn thể thanh niên, phụ nữ, công đoàn.
Cựu chiến binh, chữ thập đỏ, bảo vệ dân phố, dân quân tự vệ, công an hưu trí, cán bộ, công chức đang tạm nghỉ việc.
Trong cái khó khăn về đại dịch ngày hôm nay, chúng tôi cảm thấy đây là cái trách nhiệm và cũng là cái vinh dự.
Để tiếp tục cống hiến, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Và lực lượng.
Thành phố sẽ cùng với các lực lượng khác quyết tâm cao để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Sau gần 2 tháng, nhiều địa phương tại tp hcm đã nỗ lực triển khai các biện pháp.
Nhằm thu hẹp vùng đỏ, mở rộng vùng xanh, góp phần thực hiện mục tiêu kiểm soát dịch bệnh trước ngày 15 tháng 9.
Và ở phần cuối của nhịp sống 24 trên 7, cho phép chúng tôi xin được mời tất cả quý vị cùng đến với một lớp học đặc biệt.
Mà ở đó luôn hiện hữu sự yêu thương và chia sẻ khi những chiến sĩ mang trên mình màu áo xanh lại hóa thân thành những gia sư tại một lớp học dã chiến.
Sảnh chung cư 1050, phường 12, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là nơi mà hơn 130 hộ gia đình được chính quyền quận Bình Thạnh tổ chức di dời từ các khu nhà trọ lụp xụp, nhà trong hẻm sâu nơi có dịch bệnh phức tạp vào đây sinh sống để tránh dịch tạm thời.
Cứ đúng 8 giờ sáng mỗi ngày, bé Phạm Ngọc Gia Hân lại chuẩn bị tập vở để.
Bắt đầu vào giờ học online tại lớp học dã chiến này.
Không giáo viên, không bàn, không bảng, không quạt hay máy lạnh, chỉ có ghế đá là bàn, sàn là ghế.
Vậy mà lớp học dã chiến này đã giảm bớt nỗi lo cho phụ huynh khi con bước vào năm học mới.
Lúc mới qua đây thì mình nhận là căn hộ mới, là hoàn toàn mới, là không có gì hết.
Thì lúc đầu là cũng trăn trở về cái vấn đề học online á.
Sợ tại vì mình mua gói 3G thì xài chút xíu là nó hết à.
Nên thì mình cũng lo lắng.
Nhưng mà ở đây thì nghe là mở cái lớp học online thì chị rất là vui.
Nên là cũng mừng lắm, không đỡ lo cái phần đó.
Còn đối với đại úy Phạm Công Sĩ, cán bộ đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an quận Bình Thạnh.
Ngoài công tác chuyên môn, anh còn hóa thân trở thành gia sư ngay từ những ngày đầu lớp học dã chiến hoạt động.
Dạ alo, phải anh Đức phòng 12 7 ra phụ huynh của bé Gia Hân không ạ?
Dạ đúng rồi.
Hôm nay bé có lịch học online ở dưới phòng trệt không?
À, dạ có anh ơi.
Đang soạn đồ cho bé rồi để đưa bé xuống học anh ạ.
Rồi tới giờ rồi anh cho bé xuống học cho đúng giờ nha.
Dạ vâng ạ. Dạ, cảm ơn anh ạ.
Khi mà lớp học này hình thành thì mình cũng hỗ trợ các bé.
Ví dụ như một số trường hợp bé khó khăn về các trang thiết bị kết nối với internet.
Và những.
Trường hợp bé có thể bé không hiểu bài thì mình sẵn sàng mình có thể vô hướng dẫn các bé được.
Thì ở đây có từ cấp 1, cấp 2, cấp 3.
Thì những trường hợp cái kiến thức cơ bản thì mình cũng có thể nắm được và hướng dẫn cho các bé.
Mình cảm thấy khi bé vui vẻ, phấn khởi học những cái kiến thức đầu tiên của năm học mới.
Những cái mệt mỏi của mình cũng không còn nữa.
Trước giờ thì tôi chưa thấy công an mà làm thầy giáo mà hướng dẫn.
Mấy đứa nhỏ là về học hành này kia.
Nhưng bây giờ là tôi đã thấy rất là vui và hài lòng.
Với lại cũng cảm ơn mấy anh công an đã hỗ trợ nhiệt tình cho mấy đứa nhỏ.
Năm học mới bắt đầu ngay giữa lúc dịch bệnh căng thẳng.
Nhưng giờ đây, việc học online của các em tại chung cư ấm áp tình thầy trò này đã trở nên dễ dàng hơn.
Có lẽ sau khi dịch bệnh được kiểm soát tốt, các em và gia đình trở về nhà.
Nhưng hình ảnh về những gia sư.
Mang màu áo xanh sẽ còn đọng lại trong lòng các em và mỗi người dân từng sống tại đây.
Và thưa quý vị, vừa rồi chính là những thông tin đáng chú ý có trong bản tin nhịp sống 24/7.
Như thường lệ, xin mời tất cả quý vị cùng quay trở lại với trường quay Hà Nội để tiếp tục bản tin an ninh.
Giờ. Trong phần tiếp theo của chương trình.
Kiểm toán nhà nước kiến nghị xử lý tài chính gần 52.
đó là hai nghìn một trăm linh tỷ đồng trong tám tháng
Tháng. Trong phần tin quốc tế, đàm phán ba bên giữa Mỹ, Nhật.